Bắc Bộ vẫn nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Vì vậy thời tiết chủ đạo trong 3 ngày tới tại Đông Bắc Bộ vẫn là trạng thái trời rét và khô ráo.
Trong ngày 12 trời vẫn khá nhiều mây.
Tuy nhiên từ đêm 12, trên mực 1.500 m xuất hiện trường gió đông bắc khô.
Đây chính là nguyên nhân hạn chế việc hình thành mây.
Do đó vào ban ngày trời có thể xuất hiện nắng trở lại.
Tuy nhiên nhiệt độ cao nhất ngày cũng chỉ ở quanh ngưỡng 17 đến 20 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai trời phổ biến nhiều mây, có mưa vài nơi.
Nhiệt độ vẫn ở ngưỡng rét, cao nhất là 17 hai mươi độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo, thời tiết chuyển tốt, nắng có thể xuất hiện và trời khô ráo.
Nhiệt độ ban trưa sẽ ổn định ở trong khoảng 17 đến 20.
Đến với khu vực Trung Bộ, những nhiễu động trên cao đã suy yếu.
Khu vực chỉ chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió đông bắc kết hợp với địa hình.
Chính vì vậy mưa đã giảm hẳn về lượng.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa được dự báo chủ yếu chỉ còn xuất hiện tại phần phía nam khu vực trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 19 hai mươi hai độ.
Phía Bắc trời rét, sau đó sẽ tăng nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa vài nơi trong những ngày tới.
Tập trung nhiều ở phía Bắc.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực là từ 26 đến 29 độ.
Trong đó trời lạnh ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Đến với các tỉnh Tây Nguyên.
Do ít chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Nên thời tiết chủ yếu ít mưa.
Có chăng là những cơn mưa rào nhẹ và rông tập trung về chiều tối và tối.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên.
Từ 25 đến 28 độ, ban đêm trời rét.
Nam Bộ cũng có mưa rào và rông nhẹ về chiều tối và tối.
Ban ngày trời nắng với mức nhiệt cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ giảm nhẹ xuống mức 29 ba mươi hai độ trong 2 ngày tiếp theo.